Đại diện của Nghị viện châu Âu và Hội đồng châu Âu, nhóm các nước thành viên thuộc Liên minh châu EU.
Đã đạt được thỏa thuận tạm thời về một chính sách phòng vệ thương mại mới mang tên Công cụ chống áp bức, gọi tắt là ACI.
Chính sách này được đưa ra nhằm hạn chế nguy cơ những căng thẳng địa chính trị lan sang lĩnh vực thương mại.
Và bảo vệ các nước thành viên trước hành vi hạn chế kinh tế từ những nước thứ ba.
ACI sẽ ưu tiên cho cách tiếp cận mềm dựa trên sự trao đổi và đàm phán với các quốc gia.
Áp dụng các biện pháp trên sau khi tiến hành bỏ phiếu và đánh giá kỹ lưỡng liệu thực sự có hành vi gây sức ép về kinh tế hay không.
Nếu các cuộc đối thoại với nước thứ ba không đạt được kết quả, EU có thể áp đặt hạn chế đối với nước đó.
Thông qua các biện pháp như tăng thuế hay hạn chế tiếp cận với các chương trình mua sắm chính phủ của EU.
Toàn bộ quá trình này có thể mất đến một năm.
Chính sách này sẽ có hiệu lực vào nửa sau của năm 2023, dự kiến chỉ áp dụng cho các trường hợp mới phát sinh.
Chứ không giải quyết các trường hợp đã xảy ra trước đó.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé